Những năm qua, Hà Nội từng xảy ra một số vụ cháy xuất phát từ các ngôi nhà lắp đặt thêm lồng sắt kiên cố, gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó, đáng tiếc phải kể đến vụ cháy nhà 4 tầng tại ngõ 41 phố Vọng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Với tầng gác được lắp đặt chuồng cọp chắc chắn ngoài ban công, khiến hai người thiệt mạng và một người bị thương vào năm 2000.
Vụ cháy nhà số 311 phố Tôn Đức Thắng, phường Hàng Bột, quận Đống Đa, Hà Nội.
Không gian tầng tum được hàn kín xung quanh, làm cả gia đình bốn người tử vong vào năm 2021.
Hay mới đây, một vụ cháy nhà dân khiến 4 người tử vong, gồm 3 trẻ em và một người già trong một gia đình tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Theo các cơ quan chức năng, do ngôi nhà được lắp khung sắt bảo vệ ở ngoài ban công, dẫn đến việc khó khăn khi cứu người ra khỏi đám cháy.
Sau khi vụ cháy diễn ra, nhiều người dân xung quanh vẫn thấy bàng hoàng và lo sợ.
Rất là nguy hiểm bởi vì nhà không có lối thoát hiểm. Đấy, đến lúc xong rồi thì mới phá được cửa ra thì mới lôi được các nạn nhân ra.
thì nó không có lối thoát hiểm rất là nguy hiểm
Bên trên là vì là xây kín quá, thì nhưng mà ví dụ như xây chuồng cọp này thì nhà chắc là người ta cũng có ý vì là nhà anh chị có mấy đứa con nhỏ.
Nhưng mà như thế này thì kiểu này thì nó cũng nguy hiểm ấy, cũng không chạy được ra đâu cả, nó không có lối thoát.
Như ở trên ấy thì cũng có thể sang nhà hàng xóm nhưng nó mắc cái tôn nó không sang được.
Những tưởng tường rào có thể bảo vệ gia đình, thế nhưng thực tế nó lại gây ra những tai nạn thương tâm. Vụ hỏa hoạn này thêm một lần nữa.
lối thoát hiểm
Lối thoát an toàn khi xảy ra cháy nổ chưa được người dân coi trọng.
Gia đình chị Hương ở quận Thanh Xuân, Hà Nội ban đầu cũng lo lắng cho sự an toàn của các con.
Cũng như mong muốn bảo vệ tài sản của gia đình, đã thiết kế nhà quây kín bên trên.
Điều này khiến chị cảm thấy an toàn hơn bởi gia đình có con nhỏ.
Tại vì là nhà mình thì có trẻ nhỏ ấy, cả có cả người già ấy, với cả kiểu ở đây thì dân cư nó đông đúc ấy, phức tạp ấy.
Thì mình sợ trộm cắp ấy, nên là mình muốn quây kín vào để cho nó an toàn.
Sau khi có nhiều vụ cháy xảy ra trong thời gian qua, chị Hương đã bắt đầu quan tâm hơn đến an toàn của các thành viên trong gia đình.
Chị đã lắp thêm một cánh cửa thoát hiểm ở tầng 3 của ngôi nhà.
Bởi theo chị, cháy nổ có thể xảy ra bất cứ ở đâu và bất kỳ khi nào.
Nên việc trang bị những kiến thức hay kỹ năng phòng cháy chữa cháy là điều thực sự cần thiết.
bởi vì nhà mình có trẻ nhỏ có cả người già ở đây dân cư rất đông lúc phức tạp

Không khó có thể bắt gặp ở các chung cư, tập thể cũ hay các ngôi nhà cao tầng trong ngõ tại Hà Nội cơi nới thêm chuồng cọp với mục đích chống trộm.
Tuy nhiên, các công trình này đang gây nhiều khó khăn cho công tác cứu hộ cứu nạn khi xảy ra sự cố.
Sau nhiều sự việc đáng tiếc, nhiều người nhận ra hiểm họa xuất phát từ những ngôi nhà lắp đặt thêm lồng sắt hay còn gọi là chuồng cọp vẫn luôn hiện hữu.
Chúng càng kiên cố bao nhiêu thì vô tình càng bịt kín đường thoát nạn khi sự cố bất ngờ xảy ra.
Gia đình chị Nguyễn Thu Huyền sinh sống trong căn nhà tập thể khoảng 35 m2, trong đó chỉ có khoảng hơn 20 m2 là thuộc quyền sở hữu có trong sổ đỏ, còn lại là phần cơi nới thêm để lấy không gian sinh hoạt.
Dù liên tiếp xảy ra những vụ hỏa hoạn thương tâm và cảm thấy lo lắng với không gian sống hiện tại.
Tuy nhiên, gia đình chị Huyền cũng chưa biết phải làm thế nào để có thể thay đổi phần đã cơi nới này.
Nhà này nó chỉ có hai phòng thôi, nó hơi bé, thế là bố mình mới cơi ra thêm một cái phòng như này và quây hết xung quanh lại, tại vì sợ trộm cướp các thứ ấy.
Nhưng mà gần đây thì mình cũng đọc trên một số tờ báo có nhiều vụ hỏa hoạn mà cái nhà nó chỉ có một lối đi ra ngoài, mình cũng sợ, mình cũng bảo với bố mẹ rồi nhưng mà bố mẹ chưa có phương án giải quyết gì hết.
Mặc dù sống trong căn hộ tập thể chỉ có một lối cầu thang và một cửa chính để thoát ra ngoài khi gặp sự cố, thế nhưng gia đình chị Huyền vẫn rất chủ quan trong việc trang bị những thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Chỉ đến khi có rất nhiều sự cố được cảnh báo, chị Huyền mới bắt đầu tìm hiểu các thông tin về thiết bị phòng cháy chữa cháy mini để trang bị cho gia đình.
Trước đây thì mình chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ phải trang bị những cái thiết bị như là bình chữa cháy mini hoặc là.
Những cái thiết bị báo cháy ở nhà, nhưng mà bây giờ chắc là mình sẽ phải trang bị thêm tại nhà cho nó yên tâm.
Theo lực lượng phòng cháy chữa cháy, việc hàn kín không gian thoáng của ngôi nhà hoặc gia cố thêm các chuồng cọp có hiệu quả trong phòng chống trộm nhưng lại đặc biệt gây mất an toàn trong phòng cháy chữa cháy.
Bởi thực tế, những nhà dạng ống gần như chỉ có cầu thang trong nhà và lối thoát hiểm duy nhất.
Tuy nhiên khi có cháy, lối thoát này đã bị khói lửa chặn. Vì.
Phương thức tối ưu nhất của lực lượng phòng cháy chữa cháy là phải cắt dỡ những lồng sắt để mở đường cứu nạn.
Khuyến cáo người dân là thứ nhất là người ta có thể thay cái lồng sắt đấy bằng lưới thép an toàn.
Thì khi xảy ra sự cố chỉ cần cắt một lưới thôi, một sợi thôi là có thể tháo lưới đấy ra để vào cứu người được rất là dễ.
Hoặc là nhà nào mà đã lắp rồi thì thành phố Hà Nội cũng đưa ra giải pháp đó là mở các cái cửa trên các cái lồng sắt đấy.
Cửa thì đảm bảo là cao hết chiều cao có thể và rộng tối thiểu 1 mét.
Cánh cửa mở ra ngoài, chốt khóa bên trong thì vẫn đảm bảo được cái việc là an toàn phòng chống kẻ gian trộm cắp, phòng chống trẻ em rơi ngã.
Và lúc xảy ra sự cố thì vẫn có thể vào cứu người hoặc là người có thể thoát nạn được một cách dễ dàng.
Đã có rất nhiều bài học được trả bằng tính mạng từ việc cơi nới diện tích hay bảo vệ tài sản bằng rào sắt cho ngôi nhà.
Thế nhưng vẫn còn rất nhiều người dân kiên định với việc chung sống với chuồng cọp hay lồng sắt.
Mà không nghĩ đến sự an toàn của bản thân và gia đình khi sự cố xảy ra.
Đây là nghịch lý trong nhận thức về sự an toàn tính mạng của chính người dân khi bịt lối thoát hiểm với việc lo lắng bảo vệ tài sản của chính gia đình họ.